Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can Nguyễn Sơn Lộ.
Nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu và Phát triển Sena.
Trực thuộc Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam.
Trước đó vào ngày 27 tháng 7 năm 2022, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Sơn Lộ, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, Viện trưởng Viện Nghiên cứu và Phát triển Sena.
Trực thuộc Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức và cá nhân.
Khi ra quyết định khởi tố bị can, xét tình tiết bị can là người già yếu.
Đã 74 tuổi, có nơi cư trú, lý lịch rõ ràng, các cơ quan tiến hành tố tụng đã áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Tuy nhiên, trong quá trình điều tra vụ án, bị can Nguyễn Sơn Lộ đã có dấu hiệu tiếp tục phạm tội.
Ngày 2 tháng 2 năm 2023, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can này.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra thu thập tài liệu chứng cứ.
Về hành vi phạm tội của bị can và các cá nhân.
Có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.